Ngày hôm qua, ngày 4 tháng 5, nhận lời mời của Tổng thống Cộng hòa Azerbaijan.
Chủ tịch đương nhiệm phong trào không liên kết, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự hội nghị.
Thượng đỉnh trực tuyến của phong trào không liên kết với chủ đề Đoàn kết ứng phó đại dịch COVID-19.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh chính phủ Việt Nam đã nhận thức rõ nguy cơ và thực hiện.
Phòng chống dịch COVID-19 từ rất sớm, theo phương châm chống dịch như chống giặc.
Việt Nam đã thực hiện nhiều biện pháp mạnh cao hơn mức khuyến cáo của WHO.
Và chấp nhận hy sinh một số lợi ích kinh tế trong ngắn hạn để bảo vệ sức khỏe của nhân dân.
Đồng thời, vừa tập trung ưu tiên phòng chống dịch, vừa nỗ lực giữ ổn định sản xuất kinh doanh.
Bảo đảm an sinh xã hội để không ai bị bỏ lại phía sau.
Tại hội nghị, các nước thành viên không liên kết tham dự hội nghị đã thông qua tuyên bố chung.
Trong đó khẳng định sự ủng hộ của phong trào đối với chủ nghĩa đa phương và vai trò Tổ chức Y tế Thế giới.
Đồng thời nhất trí thành lập nhóm đặc trách không liên kết để xây dựng cơ sở dữ liệu chung của các nước thành viên phong trào trong phòng chống dịch.